Con đường bê tông mới, phẳng lì, rộng rãi đã thay thế cho con đường mòn lầy lội.
Được hoàn thành ngay trước Tết Nguyên đán là niềm vui mừng phấn khởi lớn của bà con nhân dân.
Xóm Can, xã Độc Lập, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Giúp cho bà con đón một cái Tết đầy đủ, ý nghĩa hơn, và đó còn chính là một trong những việc làm thiết thực.
Hiệu quả của các cán bộ, chiến sĩ, lực lượng vũ trang tỉnh Hòa Bình trong xây dựng thế trận lòng dân ngày càng vững chắc.
Những ngày giáp Tết Nguyên đán, 60 cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang gồm bộ đội, công an đã tổ chức hành quân dã ngoại.
Kết hợp với lực lượng dân quân và nhân dân địa phương tổ chức san lấp, làm mới 2,5 km đường và đổ bê tông tuyến đường giao thông nông thôn tại xóm Căn.
Trước khi tiến hành thì chúng tôi đã họp để đối thoại với bà con nhân dân, vận động bà con nhân dân hiến đất.
Sau hai đợt vận động thì bà con nhân dân đã hiến trên 7.000 mét vuông đất và chúng tôi đã xây dựng.
Cái thế trận phòng thủ gắn với cái xây dựng nông thôn mới, bà con hiến đất là trên 7.000 mét và xây dựng gần 2 km đường và hiện tại đã đổ bê tông được 50%.
Con đường mới đổ bê tông phẳng lì, rộng rãi được hoàn thành cộng với niềm vui khi có một vụ thu hoạch được mùa.
Càng tăng thêm niềm vui của người dân đúng vào dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Dân chúng tôi thì từ trưa đến nay thì toàn đi đường mòn, đường lầy lội khó khăn, dân vất vả.
Đảng, nhà nước rồi được đơn vị bộ đội về để làm cái đường bê tông mới cho chúng tôi này thì chúng tôi rất phấn khởi.
Đón cái xuân mới thì chắc chắn là dân chúng tôi là sung sướng và phấn khởi được cấp trên quan tâm.
Đây là một trong những việc làm thiết thực, hiệu quả của cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hòa Bình.
Góp phần xây dựng thế trận lòng dân vững chắc, tạo lòng tin của nhân dân đối với Đảng.
Và đó cũng là một trong những minh chứng thể hiện tình đoàn kết quân dân ngày càng.
Gắn bó trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.